Khi nhắc đến đào tạo nghệ thuật múa ở nước ta, chúng ta sẽ nghĩ ngay đến ba cái nôi đào tạo.
Bao gồm Học viện Múa Việt Nam, Trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội và Trường Múa Tp Hcm.
Tuy nhiên, đằng sau những thành công trên sân khấu, từ học viên đến các giảng viên đào tạo.
Đều phải trải qua vô vản những khó khăn trong việc đãi cát tìm vàng.
Được thành lập vào ngày 25 tháng 10 năm 1959, Học viện Múa Việt Nam được biết đến là mái trường thân yêu.
Của biết bao thế hệ sinh viên tốt nghiệp để trở thành những nhà quản lý giỏi.
Các giảng viên, diễn viên, biên đạo múa nổi tiếng trong và ngoài nước.
Nhiều người được phong tặng danh hiệu cao quý như nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú, nhà giáo nhân dân, nhà giáo ưu tú.
Thế nhưng, đằng sau những hình ảnh lộng lẫy trên sân khấu là quá trình dạy và học vô cùng khổ cực.
Để có được một diễn viên múa mà hào quang nếu có cũng thật ngắn ngủi.
Kể lại về những năm tháng gắn bó với nghệ thuật của mình.
Giảng viên múa dân gian dân tộc Trương Thị Ngọc Bích.
Người đã có gần 26 năm học tập và gắn bó với nghề này cho hay.
Hướng con đến các ngành nghệ thuật và đặc biệt như là nghề múa, bởi vì nghề múa nó rất vất vả trong quá trình tập luyện như này. Mặc dù lên sân khấu thì có thể nhìn thấy ánh đèn lung linh và các bạn có thể lung linh như thế ở ngoài thì họ rất là ngưỡng mộ. Thế nhưng mà thực ra quá trình tập luyện cũng rất là vất vả. Buổi sáng thì các bạn học chuyên môn, buổi chiều thì học văn hóa. Cả một cái thời gian 8 tiếng dài ở trường các bạn cũng rất là mệt mỏi.
Ví dụ như các bạn hệ kịch múa đi giày mũi cứng, chân có thể bật móng hay là chảy máu.
Tức là mồ hôi cũng như là máu nó hòa quyện với nhau.
Nhưng mà tất cả những cái đam mê đấy, với những bạn thực sự yêu múa thì nó là một cái môn học mà mình không thể dễ dàng để bỏ qua.
Để khán giả được chiêm ngưỡng những động tác chuẩn xác, những kỹ thuật chuẩn mực của ba lê, của múa dân gian, dân tộc.
Múa truyền thống, múa đương đại, trong mỗi tác phẩm múa đòi hỏi cả một quá trình học tập và rèn luyện.
Không những của riêng các diễn viên mà đằng sau đó còn là sự dìu dắt, chỉ bảo tận tình của các thầy cô giáo.
Hàng ngày rèn giũa tỉ mỉ cho các em từng chi tiết động tác, ngôn ngữ, nét biểu cảm trên khuôn mặt.
Hiện nay chúng tôi vẫn thấy rằng là nghệ thuật múa đang rất phát triển và Học viện Múa Việt Nam đang tiếp nhận.
Thông qua tuyển sinh, chúng tôi đang nhận được rất nhiều.
Học sinh đăng ký thi tuyển đầu vào. Đó là một trong những cái xu thế rất là đáng mừng và báo hiệu ngành nghệ thuật múa Việt Nam.
Ngày càng phát triển, nhu cầu xã hội ngày càng mong muốn có những thế hệ làm nghề múa, diễn viên múa.
Và nghệ thuật múa cũng được dân chúng ngày càng đón nhận và được phát triển ở rất nhiều các dạng khác nhau.
Trải qua 60 năm xây dựng và trưởng thành, với tinh thần quyết tâm và sự nỗ lực phấn đấu của tập thể cán bộ nhà trường.
Trong những năm qua, tập thể cán bộ, giảng viên, sinh viên Học viện Múa Việt Nam luôn nỗ lực học tập.
Nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, nâng cao chất lượng đào tạo.
Nhà trường đã đào tạo ra hơn 3.000 nghệ sĩ múa cho đất nước tham dự các cuộc thi quốc gia và quốc tế.